lãnh đạo công an tp hcm chỉ đạo các lực lượng như cảnh sát giao thông cảnh sát cơ động cảnh sát một trăm mười ba
Tại thành phố Hồ Chí Minh, để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trước, trong và sau trận đấu bán kết vào chiều ngày hôm nay, lãnh đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các lực lượng tăng cường quân số, tuần tra xử lý vi phạm. Lãnh đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các lực lượng như cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát 113, trinh sát hình sự, trinh sát an ninh tăng cường lực lượng, phương tiện tuần tra kiểm soát trên các địa bàn trọng điểm.
Đảm bảo cho người dân cổ động bóng đá nhưng không được vi phạm luật giao thông, khuyến cáo các hành vi quá khích.
Lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm các hành vi cổ động quá khích như leo lên nóc ô tô nhảy múa.
Phá hoại tài sản nhà nước, doanh nghiệp, công dân và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đồng thời không loại trừ khả năng các đối tượng phản động lợi dụng đám đông để thực hiện các mục đích xấu, mục đích chính trị.
Kêu gọi người dân cảnh giác, tôn trọng tài sản của người khác và báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện những hành vi vi phạm.
Bên cạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì công tác đảm bảo an ninh trật tự vào thời điểm này.
Cũng đang được các lực lượng chức năng lên phương án, đặc biệt là tại những khu vực trọng điểm.
Nơi mà diễn ra các hoạt động cổ vũ đội tuyển U23 Việt Nam.
Hiện nay tôi đang có mặt tại đại đội 2 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Và theo thông tin mới nhất từ Công an thành phố Hà Nội thì trong ngày hôm nay lực lượng công an sẽ huy động.
Hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông và trung đoàn cảnh sát cơ động.
Để được huy động tăng cường đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau trận đấu giữa Olympic Việt Nam và Olympic Hàn Quốc.
Vào lúc 16 giờ chiều nay tại Indonesia.
Và để hiểu rõ hơn về công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an thì ngay bây giờ chúng ta sẽ có cuộc trao đổi nhanh.
Với đồng chí Nguyễn Quốc Trung, Phó Đại đội trưởng Đại đội 2 Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Công an Hà Nội.
Vâng, xin chào đồng chí, thì đồng chí biết là cái kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng cảnh sát cơ động trong ngày hôm nay đã được triển khai như nào ạ?
Thưa đồng chí là thực hiện cái kế hoạch của Ban Giám đốc Công an thành phố cũng như là của Ban Chỉ huy Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an thành phố Hà Nội.
Thì đại đội 2 tiểu đoàn 1 chúng tôi thì đã chuẩn bị lên kỹ các cái phương án để chuẩn bị cho buổi chiều và tối ngày hôm nay.
Cụ thể là đơn vị đã tổ chức huy động 100% quân số trực bắt đầu từ sáng hôm nay và trong số tất cả trong biên chế của đơn vị thì đã chia làm 7 tổ.
Sẵn sàng tuần lưu ở các địa bàn nóng của đơn vị như là quảng trường Mỹ Đình, khu vực đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo và.
Tuyến đường Phạm Hùng và một số tuyến đường khác của đơn vị phụ trách trên quận Nam và Bắc Từ Liêm.
Quân số ngoài quân số là đi làm tuần lưu thì đơn vị cũng đã cắt cử một theo phương án là cắt cử các cái chốt để chốt ở các cái đường.
Khi mà có xảy ra đua xe hoặc có vấn đề gì về mất an ninh trật tự thì sẽ phối hợp với công an phường, quận tại địa phương để chúng tôi phối hợp giải quyết kịp thời.
Vâng, thì đồng chí có khuyến cáo nào đến người hâm mộ mà sau khi trận đấu kết thúc mà
Và về cái khuyến cáo thì thứ nhất là chấp hành tốt về cái luật lệ giao thông, và hai là đảm bảo cái an toàn cho bản thân cũng như mọi người xung quanh.
Không quá khích tham gia vào tụ tập vào đua xe và cổ vũ đua xe trái phép hoặc đập phá, đốt phá để làm gây rối trật tự công cộng.
Cái đó thì bà con khi tham gia thì chấp hành mọi cái điều hành hướng dẫn của lực lượng chức năng để đảm bảo giao thông được thông suốt và an toàn.
Chúc đội tuyển Việt Nam thi đấu thành công.
Xin cảm ơn đồng chí ạ.
Vâng, thưa các bạn, là chỉ còn ít phút nữa thì trận đấu giữa đội tuyển Olympic Việt Nam và Olympic Hàn Quốc sẽ diễn ra.
Và người hâm mộ trên toàn đất nước Việt Nam vẫn đang kỳ vọng vào một chiến thắng là vang dội của đội tuyển.
Và chúng tôi thì những người làm chương trình thì xin gửi các bạn là dù kết quả sau trận đấu như thế nào thì là chúng ta hãy ăn mừng một cách có văn hóa và văn minh.
Cảm ơn phóng viên Mạnh Tùng với những thông tin rất đáng chú ý.
Và quay trở lại bản tin 113 cập nhật với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào khoảng 16 h 15 phút chiều qua tại km 21 quốc lộ 4D thuộc địa phận thôn Giáp Cư, xã Lùng Vai, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy đã bị tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Lù Xeo Páo, sinh năm 1985, trú.
Tại thôn Sán Trải A, xã Tà Ngải Trồ, huyện Mường Khương. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm hai bánh heroin, một xe mô tô và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận.
Vào khoảng đầu tháng 3 năm 2018, Lù Xeo Páo được một người Trung Quốc không rõ tên tuổi gặp gỡ trao đổi về việc bán hai bánh heroin kiếm lời.
Sau một thời gian tìm kiếm đầu mối mua, đến ngày 28 tháng 8, đối tượng đem bán hai bánh heroin giấu trong cặp quần, sau đó điều khiển xe mô tô mang đi bán.
Tuy nhiên, khi đi đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ, vụ án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, huyện Văn Lãng của tỉnh Lạng Sơn là địa bàn biên giới cửa ngõ, tình hình tội phạm ma túy luôn diễn biến phức tạp.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình, địa bàn, công an huyện Văn Lãng đã triệt phá điểm bán lẻ ma túy có quy mô, tính chất phức tạp.
Vào ngày 28 tháng 8, lực lượng chức năng đã khởi tố 6 đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau một thời gian trinh sát, lực lượng công an đã xác định được kẻ chủ mưu cầm đầu điểm bán lẻ ma túy cho các đối tượng nghiện là Nông Nguyệt Phương.
Đây là đối tượng có thủ đoạn hoạt động hết sức tinh vi. Xung quanh nơi ở của đối tượng lắp đặt 9 camera.
Để đấu tranh triệt phá, ban chuyên án đã phải dày công triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện về việc giao đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy tập trung trinh sát đấu tranh triệt xóa các cái điểm bán lẻ.
Gây bức xúc trên địa bàn huyện Văn Lãng.
Ngày 23 tháng 8 năm 2018, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy đã đấu tranh thành công chuyên án 818T.
Ngày 23 tháng 8, các trinh sát đã bắt quả tang đối tượng Vi Viết Lương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 193 gói nhỏ, Lương khai nhận đó là heroin của Phương.
Tiếp tục mở rộng, ban chuyên án đã thi hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của những đối tượng liên quan, gồm Nông Nguyệt Phương.
Lê Đắc Công.
Chồng Phương, Nông Thị Vương, bà nội của Phương và Nguyễn Hoàng Thiện.
Khám xét nơi ở của các đối tượng thu giữ thêm 211 gói nhỏ.
Các đối tượng khai nhận là heroin, 200 xi lanh, 200 lọ nước Novoken, 9 camera, một đầu thu phát tín hiệu, một TV, 3 cân tiểu ly, 79 triệu đồng, 800 nhân dân tệ.
Trung bình mỗi ngày các đối tượng đã bán chót lọt khoảng trên 400 liều gói sử dụng. Thì mỗi một lần buôn bán thì như thế thì cháu mua ở đâu về và

nói chung với các đối tượng các đối tượng đã bán chót lọt khoảng trên bốn trăm linh liều gói sử dụng
Vì vậy hoạt động buôn bán trái phép chất ma túy của các đối tượng diễn ra trong một thời gian rất khó phát hiện đấu tranh.
Các đối tượng ngoan cố khai báo quanh co hòng chối tội.
Việc triệt xóa điểm bán lẻ ma túy với quy mô hàng trăm liều gói sử dụng mỗi ngày của công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đột nhập vào bệnh viện, cậy kết sắt trộm cắp tài sản trị giá gần 480 triệu đồng tiền mặt và một sổ tiết kiệm của bệnh viện.
Đối tượng Nguyễn Văn Thọ, chú thành phố Đà Lạt vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Vào khoảng 23 h ngày 26 tháng 8, Thọ đã đến Bệnh viện Y học cổ truyền Phạm Ngọc Thạch, phường 9 thành phố Đà Lạt.
Leo qua hàng rào và lẻn vào phòng tài vụ qua cửa thông gió của bệnh viện và dùng xà beng cạy kết sắt lấy đi số tiền gần 480 triệu đồng tiền mặt và một sổ tiết kiệm của bệnh viện.
Nhận được tin báo, công an thành phố Đà Lạt đã điều tra xác minh và truy bắt đối tượng Thọ đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Tại cơ quan công an, Thọ khai nhận trước đó đã chăm nuôi mẹ nằm tại bệnh viện nên biết được địa điểm của phòng tài vụ nên đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Sau khi thực hiện xong, Thọ đã dùng số tiền trộm được để trả nợ, tiêu xài cá nhân. Số tiền còn lại là 107 triệu đồng chưa kịp tiêu xài thì bị bắt giữ.
Đang thực hiện hành vi giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân, một đối tượng vừa bị công an thành phố Quảng Ngãi bắt quả tang.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Thanh Phương, trú tại huyện Tư Nghĩa.
Trong lúc Phương tự xưng mình là cảnh sát kinh tế, nhận tiền của ông Đỗ Thanh Bình, chú xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi với số tiền là 15 triệu đồng thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi bắt quả tang.
Khám xét trên xe máy của Phương có nhiều bộ hồ sơ xin việc.
Trước đó, Phương tự xưng là cảnh sát kinh tế, hứa chạy giấy phép hành nghề y cho ông Bình.
Lần lượt ông Bình phải đưa cho Phương 40 triệu đồng.
Qua đấu tranh, Phương khai nhận giả danh công an lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều người dân để chạy xin việc, đáo hạn ngân hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi thông báo những ai là nạn nhân của đối tượng trên đến công an thành phố Quảng Ngãi để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị và các bạn, theo dự kiến thì sáng ngày 31 tháng 8.
Tòa án Nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội sẽ mở phiên xét xử sơ thẩm hai bị cáo là Trần Hoài Nam, chú quận Ba Đình và Phạm Thị Tú Trinh về tội hành hạ con và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 12 năm 2017, con trai của Nam do bị bố đẻ và mẹ kế hành hạ dã man đã bỏ trốn về gia đình ông bà nội ở Hoàng Hoa Thám, Ba Đình, Hà Nội kêu cứu.
Thời điểm đó trên cơ thể cháu vẫn còn nhiều vết bầm tím.
Sau vụ việc trên, cơ quan công an quận Cầu Giấy đã vào cuộc điều tra và ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với Nam về hành vi ngược đãi, hành hạ con trai.
Cùng với đó, cơ quan chức năng cũng tiến hành khởi tố bị can đối với Phạm Thị Tú Trinh nhưng cho Trinh được tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Ngày 12 tháng 3 năm 2018, Công an quận Cầu Giấy khởi tố bị can Trần Hoài Nam thêm tội cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày hôm nay 29 tháng 8 đến đêm ngày 31 tháng 8.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 200 mm một đợt.
Riêng các tỉnh là Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La có mưa rất to, lượng mưa phổ biến là từ 250 đến 300 mm, 350 mm một đợt.
Cảnh báo từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9 ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ, biên độ lũ lên trên các sông như sau. Trung.
Thượng lưu sông Mã, sông Cả từ 3 đến 6 m, thượng lưu sông Thao, sông Đà, sông Lô, sông Hoàng Long, hệ thống sông Thái Bình và hạ lưu sông Mã, sông Cả từ 2 đến 4 m.
Hạ lưu sông Thao từ 1 đến 3 m, sông Hoàng Long, sông Lô và hệ thống sông Thái Bình từ 1 đến 3 m.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Bưởi lên mức báo động 3, sông Thao lên mức báo động 2, sông Đà, sông Hoàng Long, sông Cả và thượng lưu sông Mã lên mức báo động 1, báo động 2.
Các sông khác ở mức báo động 1 và dưới báo động 1. Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, đặc biệt là tại các tỉnh như Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hà Giang, Tuyên Quang, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Kạn, Thanh Hóa và Nghệ An. Ngập úng tại các vùng trũng thấp, đặc biệt là tại khu vực Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ. Bản tin tiếp tục.

Liên quan đến tội giết người, Công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Viết Hoàng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất

Nơi đây không có biến động đáng kể. Trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng từ 25 đến 35 độ.
Đến với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, thời tiết trong những ngày tới đôi lúc có nắng nhẹ và tiết trời mát mẻ với nhiệt độ trưa chiều vào khoảng là từ 27 đến 30 độ.
Về chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông, nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng giao động từ 21 đến 24 độ.
Khu vực Nam Bộ, 3 ngày tới ngày nắng, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông, tập trung ở miền đông của khu vực, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Đến chiều tối, mưa xuất hiện rải rác. Đáng lưu ý là do lũ thượng nguồn về kết hợp với kỳ triều cường, mực nước sông Cửu Long tiếp tục lên.
Vì vậy bà con vẫn cần chủ động thích ứng với tình trạng ngập trong những ngày cuối tháng 8 này.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin được kính chúc đội tuyển U23 Việt Nam sẽ thi đấu thành công và cống hiến cho quý vị khán giả những trận cầu mãn nhãn.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.